Ngày 6 tháng 9 tại thành phố Hạ Long, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh khóa 14 đã tổ chức hội nghị lần thứ 42.
Để giới thiệu và bầu chức danh Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh khóa 14, nhiệm kỳ 2015.
Theo đó, đồng chí Nguyễn Xuân Ký, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Được giới thiệu để bầu chức danh Bí thư Tỉnh ủy khóa 14, nhiệm kỳ 2015.
Hội nghị đã tiến hành bỏ phiếu.
Kết quả đồng chí Nguyễn Xuân Ký đã trúng cử chức danh Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh với 53 trên 53 phiếu đồng ý, đạt tỷ lệ 100%.